các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vụ một nam thanh niên ở Quảng Nam giở trò xấu xa khiến bé gái sinh năm 2010 mang thai.
Lại một lần nữa khiến cho nhiều người bức xúc.
Ngày 6 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Vừa khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Pơ Long Biu, sinh năm 1995.
Chú xã A San, huyện Tây Giang, để tiếp tục điều tra, làm rõ về hành vi giở trò đồi bại.
Với người chưa đủ tuổi thành niên.
Trước đó ngày 26 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Tây Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Pơ Long Năm.
sinh năm 2005, chú xã A San, cũng về hành vi giở trò đồi bại với người chưa đủ tuổi thành niên.
Xảy ra trên địa bàn xã A San.
Trong quá trình điều tra, nắm bắt tình hình, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Giang.
Nhận định, ngoài Peron năm ra thì còn đối tượng khác đã thực hiện hành vi phạm tội với bị hại.
sinh năm 2010.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan chức năng xác định được đối tượng Pơ Long Biêu.
Kẻ đã nhiều lần dùng vũ lực để thực hiện hành vi quan hệ trai gái khiến nạn nhân có thai.
Được biết đầu tháng 1 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Grongpa, tỉnh Gia Lai.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự ba đối tượng gồm Nai Jiao, sinh năm 2003.
Rơ Âu Ngáo, sinh năm 2003 và Nay Đinh, sinh năm 2005, cùng chú tại xã Trương Ngọc, huyện Krongpa.
Để điều tra về hành vi giở trò xấu xa.
Theo hồ sơ vụ việc, khoảng 19 h ngày bảy tháng một.
Giao, Ngáo, Đinh cùng với N, sinh năm 2008, trú tại huyện Krongpa.
và một số người khác đến khu vực tròi giấy tại buôn Hờ Múc, xã Chư Ngọc để chơi và ăn nhậu.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, sau khi uống hết rượu, Giao lái xe máy chở N đi trước.
Còn Đinh Ngáo điều khiển xe máy chạy theo sau.
Đi được một đoạn, ba đối tượng tiến hành khống chế và lần lượt thực hiện hành vi đồi bại với N.
Thưa quý vị và các bạn, liên tiếp hàng loạt vụ giở trò xấu xa với trẻ em trong thời gian qua được phát hiện.
và thông tin trên các phương tiện truyền thông khiến dư luận phẫn nộ.
Kẻ có tội sẽ bị cơ quan chức năng xét xử và chịu trách nhiệm trước hành vi của mình.
Thế nhưng, những tổn thương mà các đứa trẻ phải chịu có thể sẽ trở thành nỗi ám ảnh cả cuộc đời.
Trước đó không lâu, câu chuyện bé gái sinh năm 2012 ở tại huyện Thanh Trì, Hà Nội.
nghi bị hàng xóm làm bậy dẫn đến mang thai gây xôn xao dư luận.
Cô bé này mới chỉ học hết cấp 1, được chỉ định mổ đẻ ở tuần thứ 38 vào chiều ngày 17 tháng 4 vừa qua.
Bố bé cho biết nhận thấy điều bất thường.

Sau đó, ông cho con đi kiểm tra và phát hiện bé gái đã mang thai tháng thứ sáu.
Ông gặng hỏi và được con kể đã bị hàng xóm giở trò rất nhiều lần.
Không chỉ ở nhà mà còn bị làm bậy tại nhà của đối tượng vào những thời điểm mọi người đi vắng.
Người bố sốc khi kẻ con gái nhắc tới lại là hàng xóm thân thiết.
Thậm chí từng giúp ông chăm sóc, bế ẵm khi con còn bé.
Lực lượng chức năng đã khởi tố vụ án, lấy mẫu ADN để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, có nhiều vụ án tương.
Tự xảy ra, phần lớn trường hợp trẻ bị làm bậy bởi chính những người thân quen.
Nhiều nhất là hàng xóm, cha dượng, thậm chí một số trường hợp thủ phạm là ông, cha đẻ.
Cũng trong tháng 4 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với Ngô Minh Đức, 50 tuổi.
về tội giao cấu với người chưa đủ tuổi thành niên.
Trước đó, Công an xã Thái Niên nhận được đơn trình báo của ông CMK về việc con gái ông sinh năm 2008 mang thai.
Sau khi gặng hỏi, cô bé cho biết bị Ngô Minh Đức xâm hại nhiều lần.
Gia đình ông ca đã đề nghị công an điều tra làm rõ, xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
tại cơ quan điều tra ngô minh đức cũng khai nhận từ tháng hai năm hai nghìn hai mươi ba đến tháng hai năm hai nghìn hai mươi bốn
đã thực hiện quan hệ nam nữ với bé gái tổng cộng mười một lần dẫn tới việc cháu mang thai

Đến ngày 12 tháng 4, cơ quan công an đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với đối tượng Đức.
Cuối tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu ra lệnh bắt tạm giam đối với Diệp Đen vì hành vi giao cấu với người chưa đủ tuổi thành niên.
Diệp Đen là ông Dượng, chồng bà cô của cháu TTNG, thời điểm ấy chưa đủ tuổi thành niên.
Theo điều tra, khoảng cuối tháng 4 năm 2023, Đen hai lần gọi cháu gái sang nhà để quan hệ giường chiếu. Sau mỗi.
Lần như vậy, đen cho cháu 100.000 đồng.
Đến đầu tháng 10, gia đình thấy dê có biểu hiện bất thường nên đưa đến bệnh viện khám.
Sau đó phát hiện dê có thai khoảng 27 tuần tuổi.
Qua giám định của cơ quan chức năng, thời điểm Dê bị Đen giở trò đồi bại chưa đủ tuổi thành niên.
Cũng trong năm 2023, vụ việc cha làm nhục con gái sinh năm 2009 tại Gia Lai gây xôn xao dư luận.
Nạn nhân là con của Lý Văn Sùng, trú tại huyện Ca Bang.
Vợ của Sùng bỏ đi nơi khác.
Chỉ có Sùng sống cùng.

Sông từng ba lần hãm hiếp con gái mình nhằm thỏa mãn nhu cầu sinh lý của bản thân.
Trong đó, hai lần đầu con gái chưa đủ tuổi.
Sự việc chỉ bị vỡ lở khi cháu bé đi làm thuê và được phát hiện có nhiều biểu hiện bất thường về sức khỏe.
Sau khi đi khám, bé gái được xác định đang mang thai khoảng 22 tuần.
Sau khi biết sự việc bị phát hiện, Lý Văn Sùng đã đến công an huyện Ca Bang đầu thú và khai nhận toàn bộ sự việc phạm tội.
Với hành vi của mình, Lý Văn Sùng phải lãnh án 17 năm tù giam.
Một vụ việc khác từng gây rúng động dư luận khi cụ ông 74 tuổi là Lê Duy Hiến, trú tại Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh, có hành vi đồi bại với một bé gái dẫn đến mang thai.
Thời điểm đó, chị BTB và con gái ruột đến thuê trọ gần nhà ông Hiến.
Trước nhà của Hiến có một bộ bàn ghế đá nên bé gái cùng các bạn trong xóm thường đến ngồi chơi.
Ông Hiến nhiều lần dụ dỗ bé vào nhà để quan hệ nam nữ.
Mỗi lần quan hệ xong, ông Hiến đều cho bé từ 20 đến 50 nghìn đồng và dặn không được kể với ai.
Một thời gian sau, chị B phát hiện con gái có biểu hiện mệt mỏi, nôn ói nên đưa con đi khám tại bệnh viện.
Qua thăm khám, bác sĩ cho biết bé gái có thai khoảng 7 tuần.
Lúc này, chị B hỏi và được con kể lại sự việc. Sau đó, chị đã đến công an trình báo sự việc.
Quá trình điều tra, theo nguyện vọng của gia đình, bé gái được tiến hành đình chỉ thai ở bệnh viện.
Căn cứ vào bản kết luận giám định pháp y về ADN của Trung tâm Pháp y thuộc Sở Y tế tp hcm.
Ông Hiến chính là người cha sinh học của Mô Thai.
Tại cơ quan điều tra, Hiến cũng thừa nhận hành vi phạm tội.
Để giải quyết thực trạng này, trước đó, tại một hội thảo, đại diện Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội cho rằng.
Nhà trường cũng cần kết hợp với phụ huynh để có định hướng sớm giúp trẻ đảm bảo đời sống sức khỏe sinh sản tuổi vị thành niên.
Trong đó có vấn đề phòng chống xâm hại tình dục.
Để hòa nhập với tâm lý học sinh, giáo viên có thể tâm sự với các em về những câu chuyện tình yêu hay những vấn đề giới tính.
Theo thông tư 16/2017 tt bgdt.
Có hiệu lực từ ngày 28 tháng 8 năm 2017, các trường học trên toàn quốc phải thành lập phòng tham vấn tâm lý.
Tại đây, những vấn đề luôn bị né tránh cũng sẽ được giải thích và giúp các em gỡ rối.
Thật sự đau lòng khi hàng ngày đều phải tiếp nhận những thông tin không hay liên quan đến trẻ em.
Vậy làm sao để phòng tránh xâm hại ở trẻ, giúp trẻ biết tự bảo vệ mình đang là vấn đề đặt ra cho toàn xã hội.
Trong đó có cả vai trò quan trọng của ngành giáo dục.
Hiện nay, nhiều trường học đã tổ chức các buổi giáo dục giới tính cho học sinh.
Tuyên truyền và hướng dẫn học sinh bảo vệ bản thân mình, có lối sống lành mạnh, an toàn.
Hy vọng trong thời gian tới, những sự việc không đáng có sẽ không xảy ra.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.